Phải chiến đấu liên tục với bệnh tật, hậu quả của những đòn tra tấn.
Nhưng các cô, các chú vẫn là lực lượng đi đầu trong các phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham gia phong trào xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Là những tấm gương sáng để cho thế hệ trẻ học tập.
Giả mạo phóng viên báo Nhân dân tiến hành lừa đảo trục lợi bất chính một thời gian dài.
Vừa qua, đối tượng Hồ Xuân Cảnh đã bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện khi vi phạm luật giao thông.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai quê quán ở xã Quỳnh Phương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại số 2, thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Nơi ở hiện nay tại số 237 phố Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hồ Xuân Cảnh hiện là giám đốc công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng thương mại du lịch quốc tế.
Trụ sở tại số 237 Mai Dịch, Hà Nội.
Cảnh còn là hội viên Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Cảnh mang theo khá nhiều giấy tờ, vật dụng giả mạo là cán bộ của các cơ quan quan trọng nhà nước.
Đặc biệt, Hồ Xuân Cảnh đã mang theo rất nhiều giấy tờ và giấy giới thiệu giả mạo báo Nhân dân.
Hiện tại, Công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục xác minh làm rõ hành vi sai phạm của Hồ Xuân Cảnh.
Để bảo đảm cho người dân được dùng những sản phẩm tốt nhất trong dịp Tết Nguyên đán.
Các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát các mặt hàng tiêu dùng trên địa bàn.
Phát hiện loại bỏ những sản phẩm hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Theo đó, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường tuần tra kiểm soát các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Đặc biệt là tại các chợ đầu mối thu hút đông đảo người dân như Cốc Lếu, Phố Mới.
Đồng thời, tuyên truyền đến từng hộ kinh doanh thực hiện đúng cam kết không kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Chúng tôi tiến hành các biện pháp đồng bộ, biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các cơ quan ban ngành, đoàn thể trên địa bàn toàn tỉnh.
Cũng như là cấp cơ sở, lực lượng quản lý hành chính ở cấp cơ sở và ban quản lý chợ.
Thì trong từ sáng đến nay chúng tôi tiến hành đi kiểm tra đồng loạt ra quân.
Tại thời điểm kiểm tra thì các cơ sở chấp hành tương đối tốt các quy định của pháp luật.
Cùng với đó, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng siết chặt công tác quản lý xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm soát các khu vực lối mở biên giới, ngăn chặn triệt để hàng kém chất lượng được đưa vào tiêu thụ trên địa bàn. Vào dịp cuối năm thì cái hoạt động về thương mại thì sẽ nhộn nhịp lên, nhu cầu mua sắm rồi.
Cầu tiêu dùng thì cũng tăng cao vào dịp cuối năm. Trước tình hình đó thì chúng tôi cũng thấy rằng là sẽ có mấy cái mảng mà tập trung, nghĩa là chúng tôi cũng tham mưu cho tỉnh, ban chỉ đạo 389 rồi là xây dựng cái kế hoạch kiểm tra kiểm soát thị trường cuối năm để đảm bảo cung cầu. Trong đó thì cũng giao cho một số các đồng chí lãnh đạo ban chịu trách nhiệm từng địa bàn trọng điểm để đi kiểm tra.
Kiểm tra phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, rồi kiểm tra giá, đặc biệt là cung cầu hàng hóa trong cái dịp cuối năm này.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng đã tích cực tổ chức tuyên truyền.
Nghiêm cấm kinh doanh các loại pháo nổ và công cụ hỗ trợ trái pháp luật.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm định, cấp giấy chứng nhận bảo đảm an toàn cho các sản phẩm đạt yêu cầu.
Thực hiện tốt cuộc vận động.
Người Việt Nam.
Dùng hàng Việt Nam. Trong phần tin tiếp theo, Quảng Nam, người dân ở làng rau Trà Quế khôi phục sản xuất, chuẩn bị rau cho dịp Tết.
Vườn quốc gia York Don nỗ lực bảo vệ rừng trong mùa khô.
Sau thời gian dài đầu tư tiền của và công sức chăm sóc.
Thì nhiều nông dân trồng gấc ở ấp.
Thạch Mảng, xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước lại gặp phải khó khăn khi mà vườn gấc đã đến mùa thu hoạch.
Nhưng không có người mua.
Với diện tích 6 sào gấc, anh Trần Văn Toản nhẩm tính mùa vụ này sẽ có lợi nhuận khoảng 40 triệu đồng.
Thế nhưng thay cho một mùa vụ gấc bội thu thì đây lại là hình ảnh thực tế của vườn gấc lúc này.
Những trái gấc với bao tiền của, công sức giờ như thế này.
Giờ thì mình không có đầu ra thì mình coi như là mình bỏ, mình lấy được quả nào về mình ăn.
Thì ăn, còn đâu thì cũng bỏ đấy, rụng đầy vườn đấy chứ đâu có sử dụng được đâu.
Bán thì lâu lâu người ta có người đến, người ta kêu bảo chia cho quả hai quả và người ta nấu xôi ăn thế thôi.
Có nghĩa người dân ở đây lâu lâu người ta đến người ta mua được quả hai quả vậy thôi.
Các hộ trồng gấc ở khu vực này cho biết, dựa theo hợp đồng đã được ký kết với công ty gấc Tây Nguyên.
Công ty phân bón và trung tâm khuyến nông huyện.
Gấc sau khi được trồng sẽ được phía công ty.
Gấc Tây Nguyên đến bao tiêu toàn bộ sản phẩm với giá gốc là 4.500 đồng một kg.
Tuy nhiên, công ty gấc Tây Nguyên chỉ đến thu mua vào mùa đầu tiên.
Còn lúc này, khi gấc đã vào chính vụ thì công ty lại không đến thu mua.
Mặc cho hàng tấn gấc đã quá ngày thu hoạch và bắt đầu hư hỏng.
Khiến người dân vô cùng lo lắng và bức xúc.
Tế thì bây giờ công ty gốc không tới mua. Và kêu.
Kêu thì đây điện thoại thì giám đốc cũng không nghe máy luôn, nhắn tin cũng không trả lời luôn.
Dân chúng tôi là.
Chỉ biết bây giờ chẳng biết làm sao nữa.
Để đầu tư trồng được 1 hectare gấc, các hộ dân đã phải bỏ ra ít nhất là 120 triệu đồng.
Và cao nhất là 200 triệu đồng nếu làm giàn kiên cố.
Gấc không bán được, số tiền này coi như lỗ hoàn toàn.
Bởi đây mới là mùa thu hoạch thứ hai và được xem là mùa thu hoạch chính.
Bất đắc dĩ, nhiều người thậm chí đã nghĩ tới chuyện phá bỏ vườn gấc.
Để trồng một loại cây mới có lợi nhuận ổn định hơn.
Đến mùa này, chuẩn bị đến mùa này là xong tôi chặt bỏ, tôi phá.
Không để nữa, công ty có còn làm ăn được đâu mà để.
Thế là phải trồng cây khác, trồng cây khác thì lại sau mấy năm sau mới cũng lại bắt đầu có thu hoạch.
Theo Trung tâm Khuyến nông Khuyến ngư tỉnh Bình Phước, sở dĩ xảy ra sự việc trên là do thời gian gần đây.
Giá gấc trên thị trường giảm xuống còn 3.000 đồng một kg.
Khiến công ty gấc Tây Nguyên gặp phải khó khăn trong thu mua như đúng quy định của hợp đồng.
Đã cam kết với người dân.
Không chỉ là vấn đề thu mua sản phẩm mà theo những hộ dân trồng gấc ở ấp Thạch Màng.
Nguồn giống của công ty gấc Tây Nguyên cung cấp cũng chưa đảm bảo chất lượng.
Số lượng cây đực chiếm tỷ lệ cao khiến nông dân phải tốn thêm nhiều công để ghép lại cây giống mới.
Mô hình trồng gấc ở ấp Thạch Màng, xã Tân Lợi là mô hình dựa trên quy trình liên kết bốn bên.
Nhà nông, nhà nước, nhà khoa học và doanh nghiệp là một mô hình mới mang tính thử nghiệm trong việc liên kết.
Thế nhưng với việc gặp nhiều khó khăn ngay cả từ lúc trồng đến lúc thu hoạch như thế này.
Thì mối liên kết sẽ không còn giữ được tính chặt chẽ của nó và tạo được niềm tin trong việc hợp tác lâu dài giữa các bên.
Tại huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, những ngày này, bà con nông dân trồng gừng đang lo lắng vì gừng năm nay rớt giá thê thảm.
Mọi năm thương lái đến tận vườn mua với giá từ 12 đến 15 đồng một kg.
Gần Tết giá lên đến 20 đến 25 đồng một kg.
Trong khi đó, năm nay thời điểm này, thương lái đến vườn mua 1 kg gừng với giá từ 5 đến 7 nghìn đồng.
Thấp hơn 2 đến 3 lần so với năm ngoái.
Theo những người có kinh nghiệm trồng gừng, năm nay khoảng 60% diện tích gừng đã thu hoạch.
Nhưng phần nhiều hộ dân không có lời và thua lỗ.
Nguyên nhân gừng bị bệnh phải thu hoạch sớm, vừa giảm năng suất nhưng lại bị thương lái ép giá.
Trận mưa lũ kéo dài trong tháng 12 vừa qua đã làm cho nhiều vùng chuyên trồng rau ở các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng.
Để có rau kịp bán trong dịp.
Tết Đinh Dậu, ngay sau đợt mưa lũ lớn kết thúc, người dân ở làng rau Trà Quế nổi tiếng ở xã Cẩm Hà.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương ra đồng, xới đất trồng rau và tích cực chăm bón.
Để sớm có rau cung ứng cho thị trường và có tiền mua sắm chi tiêu trong dịp Tết cổ truyền.
Mưa lũ dồn dập trong tháng 12 vừa rồi đã làm cho cánh đồng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà.
Thành phố Hội An, Quảng Nam bị thiệt hại nặng, khiến cho người dân rơi vào khó khăn.
Sau khi ngớt mưa, người dân nơi đây lại ra đồng và tiếp tục xới đất gieo hạt trồng rau cho kịp chợ Tết.
Trước đó, để có rau bán trong dịp Tết, hàng trăm hộ dân nơi đây đã mạnh dạn đầu tư hàng trăm triệu đồng vào việc trồng rau.
Nhưng do mưa lũ làm cho vùng rau nổi tiếng này bị ngập úng hư hại gần 80% diện tích.
Những vạt rau còn lại thì teo tóp không ngoi lên được.
Người dân cho biết hiện tại giá rau trên thị trường hiện đang cao gấp 3 đến 4 lần so với trước nhưng không có rau để bán.
Ra thì hàng ngày là cũng lồm bình thường đấy, mùa hè nó thì lồm được nhưng mà ra bón rẻ. Mà mùa này thì ra lồm không được nhưng mà lại có gió lên gấp mấy lần nhưng mà không có ra để bón.
Do thời tiết mưa lụt cho nên là rang bị lũng, bị hư không lên được.
Qua mấy trận mưa thì rau ở đây hư hết, nhân dân chúng tôi cũng không thu hoạch được gì hết.
Cho nên chúng tôi cũng thất thơ cái vườn rau, nhưng mà cũng mong trời không mưa thì chúng tôi sẽ củng cố lại và bón rau Tết cho nhân dân.
Thôn Trà Quế có hai trăm linh.
Hai hộ chuyên trồng rau với diện tích hơn 18 hectare.
Bình thường mỗi ngày người dân Trà Quế cung cấp khoảng 2 tấn rau trà quế cho các chợ, siêu thị, nhà hàng lớn tại thành phố Hội An và một phần thành phố Đà Nẵng.
Nhưng từ sau mưa lũ đến nay, lượng rau thu hoạch bị sụt giảm do diện tích trồng trước đó bị thiệt hại.
Còn rau mới trồng chưa đến kỳ thu hoạch.
Để phát triển rau Trà Quế trong từ đây đến Tết thì Ủy ban nhân dân đã làm việc với quân chính Trà Quế và nhân dân Trà Quế.
Là sẽ vận động nhân dân là tiếp tục sản xuất để.
Cải thiện đời sống của nhân dân, nhất là phát triển cây rau để phục vụ cho dịp Tết.
Đồng thời thì Ủy ban đã trích từ cái nguồn bán vé tham quan làng rau Trà Quế khoảng hơn 20 triệu đồng để mua giống hỗ trợ cho 202 hộ trong cái dịp này.
Làng rau truyền thống Trà Quế nổi tiếng từ lâu với khoảng 20 chủng loại rau được trồng trên đất đai màu mỡ ở hạ lưu sông Thu Bồn.
Đây không chỉ là vựa rau lớn cung cấp rau xanh cho thị trường Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng mà còn là điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Do vậy, các cấp chính quyền ở Quảng Nam cần có chính sách hỗ trợ kịp thời để người dân vùng lũ, nhất là người dân ở làng rau truyền thống Trà Quế và các vùng chuyên canh rau trên địa bàn sớm khôi phục lại sản xuất, góp phần cung ứng nguồn rau có chất lượng thị trường và nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Theo công bố của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 12 của thành phố tăng 0,52% so với tháng 11 và tăng 4,41% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong tổng số 11 nhóm hàng được thống kê trong tháng 12 thì có 7 nhóm hàng tăng so với tháng 11.
Trong đó dẫn đầu là nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng 19,03%, nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng.
0,29%. Nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng giá trong tháng này, theo các chuyên gia cho rằng là do chuẩn bị vào cuối năm, nhu cầu sửa chữa sử dụng điện nước tăng hơn so với bình thường, dẫn đến việc mua sử dụng điện nước, vật liệu xây dựng tăng.
Tăng giá trong tháng 12 còn có nhóm văn hóa giải trí du lịch tăng 0,19%, may mặc mũ nón giày dép tăng 0,09%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,05%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,03.
Vườn quốc gia York Don có tính đa dạng sinh học cao, có nhiều loài động thực vật quý hiếm nằm trong sách đỏ của Việt Nam và thế giới.
Tuy nhiên, bao quanh vườn quốc gia York Don có gần 50.000 người dân sinh sống, chủ yếu là dân tộc thiểu số.
Với tập tục từ ngàn đời nay là sống.
Vào rừng, ăn từ nguồn lợi kiếm được từ rừng.
Hiện nay Tây Nguyên đang bước vào mùa khô, mùa đi rừng của bà con nên áp lực giữ rừng sẽ ngày càng lớn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Về thực vật tại vườn quốc gia Hóc Đôn có 28 loài quý hiếm nằm trong sách đỏ Việt Nam và thế giới như chắc, cẩm lai, cà te, giáng hương.
Về hệ động vật, vườn quốc gia này có nhiều loài thú nguy cấp, quý hiếm như voi châu Á, báo hoa mai, bò rừng, bò tót.
Do địa bàn rộng, địa hình đồi núi, sông suối phức tạp, bao quanh vườn quốc gia Óc Đôn có gần 50.000 người dân của 7 xã sinh sống.
Đặc biệt là có ba xã Krona, Ia Hua và Iawe.
Huyện Buôn Đôn chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số với tập tục từ ngàn đời nay là sống dựa vào rừng, làm nhà lấy gỗ từ rừng, ăn từ nguồn lợi kiếm được từ rừng.
Nên cứ đến mùa khô, mùa đi rừng của bà con là áp lực giữ rừng nơi đây ngày càng lớn.